Tỉnh Điện Biên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm ngày thành lập tỉnh, 70 năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh.
Năm chiến thắng Điện Biên Phủ và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất của Chủ tịch nước trao tặng.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Lãnh đạo các bộ ban ngành của trung ương, địa phương cùng đông đảo các vị lão thành cách mạng, bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các cựu chiến binh là chiến sĩ Điện Biên.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, đồng chí Trần Văn Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên nêu rõ.
Trải qua các giai đoạn lịch sử, đồng bào các dân tộc trên mảnh đất Điện Biên anh hùng luôn đoàn kết một lòng.
Chung sức giữ vững biên cương trong sự nghiệp bảo vệ và xây dựng đất nước.
Đồng chí Tòng Thị Phóng chúc mừng và biểu dương những thành tựu kết quả mà tỉnh Điện Biên đã đạt được trên các lĩnh vực.
Kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cũng chỉ rõ, Điện Biên cần tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, khắc phục khó khăn.
Sử dụng hiệu quả nguồn lực đầu tư để thực hiện hiệu quả các chương trình chính sách hỗ trợ đồng bào phát triển kinh tế.
Giữ vững quốc phòng an ninh, trật tự an toàn khu vực biên giới.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên cần nêu cao quyết tâm thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đảng bộ tỉnh khóa 13 đã đề ra.
Sau lễ khai mạc là lễ diễu binh diễu hành mừng kỷ niệm các ngày lễ lớn của tỉnh Điện Biên.
Trước đó, đồng chí Tòng Thị Phóng và đồng chí Võ Văn Thưởng cùng các đại biểu đã đến đặt vòng hoa.
Dâng hương tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ A1 và dâng hoa tại tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ.